Tác và đoàn kết trên tinh thần trách nhiệm và sẻ chia. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì họp ban chỉ đạo nhằm đánh giá tình hình phòng chống dịch trong thời gian vừa qua.
Cùng các giải pháp ngăn chặn đại dịch, Việt Nam chú trọng tiến hành đồng bộ các giải pháp phòng chống những thách thức an ninh phi truyền thống.
Coi đây là yêu cầu cấp thiết trong chiến lược an ninh quốc gia.
Trong phần tin tức quốc tế, Mỹ viện trợ thêm 500 triệu liều vaccine COVID-19 cho các nước thu nhập thấp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo đã chủ trì họp Ban chỉ đạo nhằm đánh giá tình hình phòng chống dịch thời gian qua.
Đặc biệt bàn biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Theo báo cáo tại cuộc họp, tại 23 địa phương thực hiện giãn cách xã hội, dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Số ca mắc trong 7 ngày gần đây giảm 10,7% so với 7 ngày trước.
Số ca tử vong trong tuần giảm 15,8% so với tuần trước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 18,6.

Các thành viên ban chỉ đạo đều đánh giá các biện pháp phòng chống dịch hiện nay là đúng đắn, có hiệu quả, tình hình dịch có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên tại một số nơi vẫn còn lơ là, chủ quan, mất cảnh giác, nhất là tại một số nơi bắt đầu nới lỏng giãn cách.
Tốc độ xét nghiệm tại một số địa phương vẫn còn chậm, chưa đáp ứng yêu cầu.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu công tác lãnh đạo, chỉ đạo trong phòng chống dịch.
Phải tập trung thống nhất, xuyên suốt từ trung ương đến địa phương, tránh tình trạng ngay trong một địa phương.
Thì tỉnh chỉ đạo một kiểu, huyện là một kiểu và mỗi xã lại là một kiểu.
Các bộ ngành địa phương cũng cần phải phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Trước tình trạng vaccine đang khan hiếm trên thế giới, độ bao phủ vaccine chưa cao.
Thủ tướng đề nghị các địa phương tiếp tục kêu gọi nhân dân vào cuộc, nâng cao ý thức chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt là thực hiện cách ly, giãn cách nghiêm ngặt và không tập trung đông người.
Bày tỏ lo lắng khi thấy người dân ở một số địa phương đổ ra đường quá đông trong đêm trung thu, gây nguy cơ lây nhiễm cao.
Thủ tướng yêu cầu rút kinh nghiệm và nhấn mạnh chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng yêu cầu cùng với việc phòng chống dịch hiệu quả.
Một nhiệm vụ quan trọng nữa là phải chống mọi tiêu cực, lợi ích nhóm, tham nhũng trong việc mua, tổ chức tiêm và phân bổ vaccine.
Mua sắm trang thiết bị, sinh phẩm y tế, thuốc chữa bệnh, vật tư.
Đề nghị cá nhân nào có bằng chứng thì cung cấp ngay cho cơ quan chức năng để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong cuộc họp sáng nay, Ban chỉ đạo quốc gia cũng tiếp tục bàn các giải pháp để giảm số ca mắc, số ca tử vong do COVID-19.
Và khôi phục phát triển kinh tế xã hội, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả với dịch covid mười chín.
Bản tin tình hình dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết.
Cả nước đã tiêm trên 36,2 triệu liều vaccine covid mười chín.
Hải Dương có ca F sau hơn 40 ngày.
Từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 12 h ngày 23 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 5 ca bệnh.
Trong đó có 3 ca tại khu phong tỏa, 2 ca tại khu cách ly.
Trong khi đó, trưa nay, sau khi một học sinh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế nghi mắc COVID-19.
32 bạn cùng lớp được test nhanh và thực hiện cách ly tại trường.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, Đà Nẵng tổ chức lấy mẫu xét nghiệm theo 8 nhóm đối tượng.
Với tần suất phương pháp xét nghiệm khác nhau.
Thưa quý vị, tại Hà Nội trong những ngày qua, khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Thành phố buộc phải thực hiện giãn cách để có thể tuyên truyền hiệu quả các quy định phòng chống dịch.
Cũng như kiểm tra nhắc nhở người dân kịp thời.
Công an phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã triển khai mô hình loa tuyên truyền lưu động trên xe đạp.
Mô hình đã nhận được sự ủng hộ và đánh giá cao của nhân dân trên địa bàn.
Như thường lệ, cứ 6 giờ sáng hàng ngày.
Những chiến sĩ công an phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cùng với cán bộ tổ bảo vệ dân phố và hội phụ nữ phường.
Lại chia thành các nhóm đạp xe trên khắp các con ngõ nhỏ của phường.
Để tuyên truyền công tác phòng chống dịch COVID-19 đến với người dân. Phường Xuân Đỉnh là địa bàn rộng, có nhiều tổ dân phố gồm 24 tổ dân phố. Thứ hai nữa là xuất phát từ cái việc tuyên truyền trong nhân dân, cái hệ thống loa phường thì hạn chế, không tuyên truyền được hết các cái địa bàn ngõ ngách đến từng nhà dân.
Để tuyên truyền các chủ trương, các biện pháp của thành phố, của quận, của phường.
Thì chúng tôi thấy rằng là cần thiết phải tuyên truyền đến từng hộ nhà dân, từng ngõ ngách ở trên địa bàn phường.
Sau 2 tháng triển khai, mô hình loa tuyên truyền lưu động trên xe đạp đã trở nên quen thuộc với người dân phường Xuân Đỉnh.
Trong quá trình triển khai, công an đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Từ đó kịp thời nhắc nhở xử lý.
Em đã được tổ công tác giải thích là không nên ra ngoài chỉ khi thật sự có việc cần thiết ạ.
Em thật sự là thấy là nên phải làm theo.
Em xin cam kết là em và gia đình em sẽ thực hiện và chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của nhà nước.
Về việc chống dịch và để đẩy lùi được dịch bệnh.
Một ngày tôi cũng nghe được trên 3 lần cái loa của bên phường mình đi tuyên truyền.
Thì tôi thấy là cái hành động này của bên phường ấy là một hành động thiết thực.
Làm cho những người.
Dân mà ở khu vực ngóc ngách như trong khu nhà tôi có thể nghe được những thông báo này.
Riêng tôi thấy rất là phấn khởi và hợp lý để cho bà con và tất cả những khu mà người ta mới về.
Khu trọ, khu chiếc chúng tôi vẫn đi vận động là chấp hành nghiêm chỉnh những 5K của trên phường và của chính phủ.
Mô hình loa tuyên truyền lưu động trên xe đạp của công an phường Xuân Đỉnh.
Vừa đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Covid mười chín theo khuyến cáo 5K, vừa đưa nội dung tuyên truyền đến từng ngõ ngách.
Từng địa bàn, từng người dân, góp phần nâng cao ý thức chấp hành và phòng ngừa tố giác tội phạm.
Ngoài cái việc nâng cao cảnh giác trên địa bàn thì các cái đối tượng mà có ý định đến địa bàn.
Để có hoạt động vi phạm pháp luật cũng thấy rằng là cái biện pháp tuyên truyền này.
Để nhân dân đề cao cảnh giác để phát hiện thì các đối tượng cũng có cái việc là.
Sẽ không dám và không đến địa bàn để hoạt động.
Tôi đánh giá cái mô hình này là rất hiệu quả để phù hợp với cái việc là đi vào từng các cái tổ dân phố.
Các ngõ để tuyên truyền để người dân nhận thức cao hơn và tốt hơn.
Trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Bền bỉ đi khắp các ngõ xóm, thân thiện và gần gũi.
Công an phường Xuân Đỉnh cho biết, sau khi dịch bệnh qua đi.
Mô hình loa tuyên truyền lưu động trên xe đạp.
Sẽ tiếp tục được duy trì, phát huy, tuyên truyền nhiều nội dung khác liên quan đến công tác công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Điện Biên.
Khẩn trương tiến hành xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và các công ty đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh và hồ sơ tài liệu thu thập được.
Xác định ông Nguyễn Văn Kiên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Đã chỉ đạo một số cán bộ dưới quyền thông đồng cùng với công ty cổ phần sách.
Và thiết bị trường học Điện Biên nhà thầu và công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng T và C, công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế.
Và Xây dựng Tây Đô thực hiện các hành vi vi phạm luật đấu thầu để cho công ty cổ phần sách.
Và thiết bị trường học Điện Biên trúng hai gói thầu cung cấp thiết bị dạy học tối thiểu.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự số 53 QD CSKTP 9 về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 222 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên và các công ty đơn vị có liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Nguyễn Văn Kiên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Trịnh Mạnh Cường, trưởng phòng kế hoạch tài chính, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Đinh Văn Hữu, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Nguyễn Quang Tuyến, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Sách và Thiết bị Trường học Điện Biên.
Võ Thúc Chính, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng T và C.
Mai Thanh An, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn thiết kế và xây dựng Tây Đô.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với hai bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value. 2.
Hồ Thị Sáu, giám đốc khối thẩm định 3, Công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value.
Cả hai bị can đều đang là bị can trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Ngày 22 tháng 9 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can.
Đảm bảo an toàn đúng quy định pháp luật.
Quá trình khám xét tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành công tác điều tra mở rộng vụ án.
Và xác minh thu hồi triệt để tài sản bị thiệt hại.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Thu Tâm và Nguyễn Thị Tố Nga.
Cùng chú thành phố Đà Nẵng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mục đích vụ lợi bất chính, Tâm, Nga và Trần Thu Hà đã bị khởi tố trước đó.
Đã cùng nhau cấu kết cho Đào Thị Như Lệ vay tiền nhiều lần.
Với khoản tiền từ 14 đến 46,5 tỷ đồng, lãi suất 1% một ngày số tiền cho vay.
Tương ứng với 365% một năm.
Trong đó, Tâm là người chủ mưu cầm đầu, Hà là người trực tiếp thực hiện cho vay lãi nặng, Nga là người giúp sức.
Qua điều tra xác định, Tâm đã thu lợi bất chính số tiền hơn 4,9 tỷ đồng.
Hà thu lợi bất chính trên 462 triệu đồng.
Nga thu lợi bất chính hơn 185 triệu đồng.
Nga và Hà thu lợi bất chính chung số tiền trên 123 triệu đồng.
Được biết, liên quan tới vụ việc này, cơ quan điều tra đã khởi tố tổng cộng 4 cá nhân.
Lợi dụng việc bà Lệ bị bể nợ đã cho người này vay với số tiền lời cắt cổ.
Riêng bà Đào Thị Như Lệ là bị hại trong vụ việc này.
Cũng đã bị cơ quan điều tra khởi tố bắt giam với hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số.
Hồi 16 h ngày 23 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Bình Định khoảng 130 km, cách bờ biển Quảng Ngãi khoảng 140 km.
Cách bờ biển Quảng Nam khoảng 160 km, cách bờ biển Đà Nẵng khoảng 220 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ ngày 24 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên đất liền khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 7, từ 40.
Đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão số 6 tại trạm đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở khu vực từ Quảng Trị đến Bình Định trong 9 giờ qua.
Từ 7 giờ đến 16 giờ đã có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Từ tối và đêm nay, trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sẽ có gió giật mạnh cấp 6 đến 8.
Riêng khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng ven biển có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Từ chiều tối nay đến ngày 24 tháng 9.
Bão còn tiếp tục gây mưa rất to.
Ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm.
Có nơi trên 300 mm.
Trước diễn biến phức tạp của áp thấp nhiệt đới.
Mạnh lên thành bão số 6.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện gửi Ban chỉ đạo.
Ứng phó công an các đơn vị ủy địa phương.
Và ban chỉ huy.
Ứng phó trực công an các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Thanh Hóa đến Kiên Giang.
Và khu vực Tây Nguyên yêu cầu.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với diễn biến.
Của bão và mưa lớn.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó.
của lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp.
Tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
An toàn về người, tài sản của nhân dân.
Chủ động ra soát phương án.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị.
Tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân.
Cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai, mưa lũ.
Bố trí lực lượng kiểm soát hướng dẫn giao thông.
Tại khu vực ngập lụt, chia cắt.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư phương tiện.
Để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ.
Áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão số 6.
Tốc độ di chuyển nhanh, hướng thẳng vào các tỉnh.
Trung Trung Bộ, gây mưa lớn diện rộng.
Để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Của nhà nước và nhân dân.
Các địa phương chịu ảnh hưởng do áp thấp nhiệt đới.
Đã chỉ đạo các địa phương triển khai.
Các phương án 4 tại chỗ, đặc biệt.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Tại âu thuyền Hồng Triều, huyện Duy Xuyên.
Khu vực neo đậu thuyền của ngư dân.
Phía bắc tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam.
Đã triển khai hai tổ công tác trực tiếp.
Xuống các khu vực tránh chú bão cho các tàu thuyền.
Để hướng dẫn ngư dân có biện pháp.
Neo đậu và bảo đảm an toàn.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Hơn 600 tàu thuyền ngư dân khu vực phía Bắc tỉnh Quảng Nam.
Đã được di chuyển đến nơi tránh chú bão.
Và ổn định chằng chéo.
Gia cố, hạn chế những thiệt hại.
do cơn bão số 6 có thể gây ra.
Tính đến chiều nay, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã triển khai 5 điểm bắn pháo hiệu.
Kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền.
Với 11.881 lao động địa phương.
Vào bờ tránh trú an toàn.
Cùng với lệnh cấm biển.
Công tác giám sát, kiểm tra.
ngăn chặn người đi vào rừng.
Trong thời gian thiên tai bão lũ.
Cũng được chỉ đạo tăng cường.
Tại Đà Nẵng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Hướng dẫn sắp xếp tàu thuyền neo đậu an toàn.
Tại khu tránh chú bão.
Âu thuyền Thọ Quang và các điểm khác.
Đã được quy hoạch.
Các tàu kinh doanh xăng dầu phải được di rời ra khỏi âu thuyền.
Và cảng cá Thọ Quang.
Đến neo đậu tại các khu vực phù hợp.
Đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ.
Hoàn thành trước 17 giờ.
Ngày 23 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Giao Sở Y tế chủ trì phối hợp.
Việc xét nghiệm SARS cov hai.
Cho tất cả thuyền viên tàu cá.
Vào tránh chú bão trên địa bàn thành phố.
Đồng thời sở này.
Cần hướng dẫn các địa phương việc đảm bảo phòng chống dịch.
Tại các điểm sơ tán.
Trong sáng nay.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Yêu cầu sở ngành địa phương.
Triển khai công tác ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Nghiêm cấm tất cả phương tiện tàu thuyền ra biển.
Bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách.
Tuyến Sa Kỳ Lý Sơn.
Và ngược lại, từ 11 giờ.
Ngày 23 tháng 9.
Cho đến khi thời tiết ổn định trở lại.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bổ sung thêm.
Nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp đợt 3 sắp tới.
Tiến tới thành lập các tổ chăm sóc f.
Tại nhà song song với các trạm y tế lưu động.
Nhằm có phương án hỗ trợ f.
Điều trị tại nhà tốt nhất.
Đó là các thông tin được nêu ra.
Tại buổi họp báo chiều nay ngày 23 tháng 9.
Sau khi triển khai kế hoạch.
Xét nghiệm diện rộng trong 7 ngày.
Từ 22 đến 30 tháng 9 theo kế hoạch.
Ngày ba lần.
Đối với vùng đỏ và cam.
Vùng xanh vàng là 4 ngày một lần.
Ngày 22 tháng 9 là ngày đầu tiên.
Thành phố thực hiện kế hoạch này.
Theo đó, vùng xanh tỷ lệ dương là 0,1.
Cận xanh là 0,3.
Vùng vàng là ba.
Vùng cam là năm.
Và vùng đỏ là bảy.
Số liệu này cho thấy tỷ lệ dương tính đang giảm đáng kể.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
So với trước đây, vùng xanh là ít nhất với 5%.
Bên cạnh đó, thành phố cũng quyết định bổ sung thêm.
Nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp đợt ba.
Là cha mẹ vợ chồng hoặc các con.
Ở nhà nội trợ, không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc người đang hưởng lương hưu.
Đang tham gia bảo hiểm xã hội có hoàn cảnh khó khăn.
Đang có mặt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc đang bị cách ly điều trị tại bệnh viện.
Không có mặt tại địa phương.
Việc bổ sung nhóm đối tượng này giúp kịp thời hỗ trợ.
Những hoàn cảnh khó khăn trong thời gian giãn cách xã hội kéo dài.
Thưa quý vị.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thông qua nghị quyết chính sách hỗ trợ người dân.
Gặp khó khăn do dịch Covid-19 đợt 3.
Dự kiến sẽ có hơn 7,3 triệu người khó khăn.
Ở thành phố Hồ Chí Minh được hỗ trợ.
Đây là một tin vui.
Đối với những người thuộc diện được hỗ trợ này.
Tuy nhiên, tại phường Linh Trung.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 1.300 người dân.
Đã tự nguyện nhường lại gói hỗ trợ của chính quyền.
Dành cho những người khó khăn hơn.
Anh Lương Hậu cùng vợ và hai con gái.
Đang thuê trọ tại địa chỉ số 61B.
Đường số 8, phường Linh Trung.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều tháng nay, vợ anh bị nhiễm Covid-19.
Nên phải cách ly điều trị tập trung.
Anh là lao động tự do.
Nên cũng mất việc.
Ở nhà chăm hai con nhỏ.
Mặc dù khó khăn đủ bề.
Và được địa phương quan tâm hỗ trợ tiền.
Trong đợt hỗ trợ thứ ba này.
Nhưng anh đã tình nguyện.
Nhường suất của mình cho những người khác.
Em coi tivi em thấy là.
Cái 1.500 bé nhỏ đó.
Bị mất cha mất mẹ.
Rồi mấy người về rồi.
Cũng đang khó khăn.

Chung nhờ chị tổ trưởng.
Tổ khu phố 3 này.
Giúp đỡ cho gạo đồ em thấy cũng ổn.
Cũng đỡ hơn cái mấy người đó.
Khó khăn em.
Làm nghề thu gom phế liệu.
Anh Lê Thế Quang, quê Thanh Hóa.
Đang sống trong chòi tạm.
Tại một bãi đất trống cùng vợ và ba người con.
Không kiếm được thu nhập trong mùa dịch.
Nhưng anh Quang đã quyết định.
Nhường suất hỗ trợ 1 triệu đồng của mình.
Để chính quyền thành phố chăm lo.
Cho những người khó khăn hơn mình.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Bốn tháng rồi.
Cũng không có thu nhập.
Cũng được sự quan tâm của.
Chính phủ và thành phố.
Đặc biệt là địa phương.
Phường Linh Trung.
Cảnh sát khu vực anh Hiếu.
Khu phố 5 là chị Dung tổ 4.
Cũng đã trao một phần quà.
Của anh sinh lần 1.
1,5 triệu.
Gồm gạo, rau.
Cũng một lần nữa cảm ơn.
Còn để gói hỗ trợ thứ ba này.
Thì gia đình cảm thấy đang còn gồng gánh được.
Và đủ ăn.
Xin cũng nhường lại cho những người còn khó khăn hơn mình.
Theo thống kê.
Đến ngày 23 tháng 9.
Trên địa bàn phường Linh Trung.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có 1.376 người dân thuộc diện.
Được hỗ trợ theo chính sách.
Trong đợt hỗ trợ lần thứ ba của thành phố Hồ Chí Minh.
Tình nguyện không nhận tiền.
Để nhường lại cho người khác.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong đó gồm có các lao động tự do.
Công nhân bị mất việc.
Và cả sinh viên đang sinh sống trên địa bàn phường.
Em là sinh viên.
Của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai.
Hiện tại em đang ở trọ ở đây ạ.
Dạ, em cảm thấy là.
Em còn có thể đủ điều kiện.
Là để trang trải hơn là mọi người.
Nên mình quyết định nhường cái.
Phường có đưa vào danh sách nhưng mà em cảm thấy là.
Tại vì mình cũng chưa khó khăn quá.
Cho nên là mình cũng chưa cần tới cái món quà đó.
Cho nên là mình sẽ nhường lại cho.
Những ai ở ngoài kia.
Mọi người mà cảm thấy khó khăn quá.
Thì mình nhường lại thôi.
Và đây cũng là một cái tấm lòng hết sức là cao quý.
Đối với cái người dân mà chia sẻ.
Đối với chính quyền chia sẻ.
Đối với người dân khó khăn hơn.
Để vượt qua cái đại dịch này.
Cái phần nhường đó thì mình.
Sẽ lập toàn bộ danh sách, rà soát lại.
Đối với những người khó khăn.
Thì mình sẽ chi theo đúng theo tinh thần.
Của nghị quyết Hội đồng dân thành phố.
Để triển khai các gói hỗ trợ.
Xuống đúng người, đúng đối tượng.
Lực lượng công an phường đã bám.
Nắm tốt địa bàn.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Rà soát, lên danh sách.
Không để thiếu sót đối tượng.
Được hưởng chính sách trong mùa dịch.
Theo các gói an sinh thì.
Khi mà được triển khai là các đồng chí cảnh sát.
Khu vực là luôn luôn đã được.
Lãnh đạo phường rồi ban chỉ huy công an phường.
Quán triệt rồi phổ biến.
Rất là kỹ các cái diện.
Để mà khi phối hợp.
Cùng với các khu phố tổ dân phố là.
Danh sách bà con làm sao để nó đảm bảo.
Không trùng lắp, không sót.
Và để mà.
Mình có cái định hướng ngay từ đầu.
Trong bối cảnh nhiều địa phương.
Còn đang xảy ra lùm xùm.
Về việc giải ngân.
Các gói hỗ trợ.
Thì việc minh bạch thông tin.
Sự tận tâm của chính quyền.
Và tinh thần tương thân tương ái.
Của người dân phường Linh Trung, thành phố Thủ.
Là hình ảnh ấn tượng.
Việc làm ý nghĩa cần được nhân rộng.
Để người dân cùng chung tay với chính quyền.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Không để ai bị đói, bị khổ.
Sáng ngày 23 tháng 9.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cho phép nhiều công trình xây dựng quan trọng.
Trên địa bàn được tái khởi công.
Sau nhiều tháng tạm ngưng do ảnh hưởng của dịch.
Đây là cột mốc quan trọng.
Trong kế hoạch phục hồi phát triển kinh tế của địa phương.
Mặc dù được tạo nhiều điều kiện.
Song các doanh nghiệp cũng gặp không ít khó khăn.
Về nguồn nhân công ở thời điểm này.
Trong sáng nay, công trình khu phức hợp Sóng Việt.
Nằm trong khu chức năng số 1.
Của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đã được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ tái khởi động xây dựng trở lại.
Sau một thời gian dài thực hiện giãn cách.
Đây là dự án có ý nghĩa quan trọng.
Đến quy hoạch và phát triển của khu đô thị Thủ Thiêm.
Nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Nên việc xây dựng trở lại.
Thể hiện sự quan tâm của chính quyền thành phố.
Góp phần đảm bảo đúng tiến độ dự án.
Tôi rất là cảm kích.
Về quyết định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là thành phố Thủ Đức.
Tạo điều kiện.
Để cho các công trường xây dựng.
Tái khởi động.
Và chúng tôi nhất định là sẽ.
Phải thực hiện.
Những quy định.
Về đảm bảo an toàn cho sản xuất.
Phải thường xuyên.
Đảm bảo các điều kiện khoảng cách.
Điều kiện 5K trong sản xuất.
Cũng trong ngày hôm nay.
Nhiều dự án khác như công trình mầm non Phước Long.
Khu nhà ở.
từ thành phố hồ chí minh
Tại thành phố Thủ Đức.
Cũng đã được khởi công tái xây dựng.
Có thể thấy mục đích của việc khởi động lại các công trình.
Là sớm đưa các hoạt động của thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở những khu vực an toàn.
Từng bước khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm thu nhập cho người lao động.
Tại những công trình xây dựng đủ điều kiện an toàn.
Phòng chống dịch theo đúng quy định.
Nó là tạo đà cho một loạt các hoạt động.
Tiếp tới chúng ta dự kiến sẽ.
Triển khai sau ngày 1 tháng 10.
Bên cạnh đó thì cái việc hoạt động công trường trở lại.
Sẽ đóng góp vào cái.
Tạo ra công ăn việc làm.
Tăng cái tốc độ dự án.
Và sớm đưa dự án trở vào hoạt động.
Đóng góp hết sức quan trọng.
Vào cái việc phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố Thủ Đức.
Trong thời gian tới.
Chúng tôi đang tiếp tục xem xét một loạt các hoạt động kinh tế khác.
Chẳng hạn như là đối với các doanh nghiệp.
Sản xuất có nhiều công nhân.
Hoặc là đối với các hoạt động.
Sản xuất dịch vụ thương mại khác.
Thì thành phố Thủ Đức đang.
Từng bước theo lộ trình.
Khi khu vực nào an toàn.
Và đảm bảo các điều kiện cho phép.
Thì chúng tôi đều khuyến khích.
Các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Tái khởi động trở lại nền kinh tế.
Để chúng ta nhanh chóng đạt được cái.
Tình trạng bình thường mới.
Trong thời gian tới.
Mặc dù được tạo điều kiện để thi công.
Tuy nhiên, các nhà thầu đơn vị thi công.
Cũng đang gặp khó khăn về nhân công.
Cũng như khó khăn về chi phí.
để thực hiện xét nghiệm covid mười chín
Cho đội ngũ công nhân.
Lao động hàng tuần. Phải test rất là nhiều, thường xuyên và chi phí test đó cũng khá cao. Hiện nay là công nhân về quê cũng nhiều, thế kêu về thì đi lại khó khăn, thành ra là tập trung lại nguồn nhân lực.
Thi công cũng gặp khó khăn, các cái điều kiện trong cái thời kỳ giãn cách như thế này gây nhiều khó khăn cho nhà thầu trong việc là triển khai thi công. Tuy nhiên là có.
Thì còn hơn là không.
Cho phép làm.
Và làm trong cái điều kiện đảm bảo an toàn.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đang dần mở cửa.
Về lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, bài toán về nguồn nhân lực.
Cần phải được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Và phải có chiến lược cụ thể.
Cũng như sự hỗ trợ từ chính quyền thành phố.
Về chính sách đối với các doanh nghiệp.
Để khi hoạt động trở lại có sẵn nguồn lao động.
Là tiền đề để thành phố phục hồi và phát triển kinh tế.
Đưa cuộc sống của người dân dần ổn định.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 23 tháng 9.
Khoảng 1.000 người dân đã được đưa trở về nhà.
Sau một tháng.
Được đưa di dời về từ vùng có mắc nguy cơ.
Covid 19 đến lánh dịch.
Tại các khu chung cư, khách sạn.
Trên địa bàn của quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Và trong một tháng đó đã có rất nhiều câu chuyện.
Về tình quân dân giữa các chiến sĩ công an.
Và các hộ dân tại nơi lánh dịch.
Để người đi và người ở.
Đều lưu luyến trong ngày trở về.
Nhà mình ba người, mỗi người một bịch dân sinh giùm em.

Cái dân cư ở đây á.
Thì từ ngày 26 đến nay.
Thì lên đây thì.
Rất là ổn định.
Rất là trước khi lên thì cũng có test.
Và trong quá trình ở đây.
Thì 3 ngày thì test một lần.
Cho nên là không có là những cái ca.
Dương tính xảy ra.
Thì thứ hai nữa là những cái địa phương.
Nơi phòng trọ ta cũng là cái vùng.
Xanh, vùng an toàn.
Cho nên là thực hiện cái chỉ đạo.
Của quận ủy.
Thì sẽ trả bà con về.
Để ổn định cuộc sống.
Những chuyến xe lăn bánh.
Cũng là lúc người dân rời nơi tránh dịch này.
Để trở về nhà.
Trong suốt một tháng qua.
Niềm mong mỏi được trở về.
Luôn thường trực trong tâm trí.
Nhưng hôm nay, bà Lê Thị Lựu.
Cũng như nhiều hộ gia đình khác.
Vẫn cảm thấy nhớ ngày tháng.
Sống tại chung cư.
Niệm mà mấy chú công an.
Là vô lên là động viên.
Và coi như là.
Có mấy chú đó thì chắc mấy người lớn tuổi như chúng tôi.
Cũng mệt mỏi lắm.
Vì thứ nhất là nhớ gia đình.
Thứ hai nữa là nhớ chỗ ở.
Thành ra ngày nào cũng khóc hết đó hết trơn á.
Mới đầu tôi đi tôi khóc.
Vô đó tôi khóc bao nhiêu lần luôn.
Bà đó cũng khóc, hai người khóc miết luôn.
Thay phiên nhau khóc.
Thì có mấy chú lên động viên.
Nói rồi nay mai thì hết bệnh.
Hết dịch rồi.
Hai bà sẽ về chỗ cũ.
Với lại cầu chúc cho mấy chú có sức khỏe.
Để mà tiếp tục.
Lo những người cho chúng tôi chống đại dịch.
Đối với một người chiến sĩ công an.
Thì việc gần gũi với nhân dân.
Đó là điều tất yếu.
Khi trong tất mọi mặt công tác.
Nói chung và riêng đặc thù.
Về cảnh sát hình sự nói chung, nói riêng.
Thì tiếp cận người dân.
Và mình nắm quan tâm với người dân.
Thì sau này họ cũng sẽ có.
Những thông tin, những vấn đề.
Họ sẽ giúp mình và trao đổi với mình.
Thì người dân coi như cũng là.
Một tai mắt đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Gia đình nhà mình em sẽ.
Phần quà.
Rồi mỗi người một phần.
Nói chung là về địa phương cố gắng giùm em.
Mình vẫn thực hiện cái giãn cách xã hội giùm em nha.
Con nhớ là chú con mang.
Lớp mạng cho con học ở đây.
Con hy vọng là con sẽ.
Gặp được chú công an lại.
Những khu vực nguy cơ cao.
Đã chuyển thành vùng xanh.
Cũng đến lúc các chiến sĩ công an quận Bình Thạnh.
Đang làm nhiệm vụ tại đây.
Sẽ trở về đơn vị của mình.
Nhưng kỷ niệm về những ngày.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Với người dân sẽ còn đọng mãi.
Và tình quân dân.
Sẽ được gói gọn.
Trong ngày trở về.
ngày hai mươi ba tháng chín
Công an xã Đại Phước.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã hoàn tất hồ sơ.
Xử phạt hành chính 6 đối tượng.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Gây rối trật tự công cộng.
Theo quy định của pháp luật.
Theo hồ sơ điều tra trước đó.
Sáu đối tượng gồm Trương Quốc Cường.
Tuổi, ở ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Nguyễn Văn Huy, 54 tuổi.
Phạm Văn Tý, 36 tuổi.
Cùng ngụ xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Bùi Văn Nghĩa, 32 tuổi.
Ngụ xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Nguyễn Văn Nam, 32 tuổi.
Ngụ xã Phú Hữu, huyện Nhân Trạch.
Và Trần Minh Hải, 42 tuổi.
Ngụ xã Vĩnh Thanh, huyện Nhân Trạch.
Tụ tập tại nhà của Cường.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau đó cả nhóm xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Huy.
Dẫn đến việc Huy về nhà lấy mã tấu.
Rồi quay lại nhà Trương Quốc Cường.
Để chửi bới gây rối.
Làm mất an ninh trật tự.
Sau khi xác minh và làm rõ vụ việc.
Công an xã Đại Phước đã lập hồ sơ xứ phạt hành chính.
Nguyễn Văn Huy về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Và năm trường hợp còn lại về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Như thường lệ, Hoàng Trí xin mời quý vị.
Sẽ quay trở lại trường quay Hà.
để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h